Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Cố vấn Nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar bà Aung San Suu Kyi đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Myanmar bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 4.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón bà cố vấn. Đây là chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của bà Aung San Suu Kyi trên cương vị là cố vấn nhà nước, trong bối cảnh hai bên vừa thiết lập quan hệ đối tác hợp tác toàn diện vào tháng 8 năm.
2017. Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Chính phủ đã hội đàm với bà Aung San Suu Kyi. Tại buổi hội đàm, hai bên đã bày tỏ hài lòng về sự phát triển của quan hệ Việt Nam Myanmar trong hơn 40 năm qua, vốn được gây dựng bởi Chủ tịch Hồ Chí Minh và anh hùng Aung San và được các thế hệ sau dày công vun đắp.
Cho rằng việc hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác hợp tác toàn diện nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Myanmar của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 8 năm hai nghìn.
Đã đưa quan hệ hai nước sang trang mới. Hai bên nhất trí tăng cường hơn nữa hợp tác chính trị ngoại giao, lãnh đạo hai nước cam kết làm sâu sắc hơn quan hệ thương mại đầu tư trên cơ sở hai bên cùng có lợi, khẳng định tăng cường hợp tác và tìm kiếm những phương thức mới nhằm sớm đạt mục tiêu kim ngạch thương mại song phương 1 tỷ đô la Mỹ và cao hơn nữa.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình và ổn định trong khu vực, tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông, khẳng định ủng hộ giải.
Quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982, không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực, cam kết ủng hộ thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và nỗ lực sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Ngay sau cuộc hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi đã chứng kiến lễ ký kết hai văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Gồm biên bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực bưu chính viễn thông và công nghệ thông tin và biên bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực thông tin.